Mới đây, để phục vụ cho dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, các doanh nghiệp vận tải dự kiến sẽ tăng chuyến.
Cam kết không tăng giá vé, trong khi đường sắt sẽ lập thêm tàu, nối thêm toa.
đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp nghỉ lễ dài ngày sắp diễn ra.
Dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 kéo dài 4 ngày trong bối cảnh mở cửa thị trường du lịch.
Sau dịch Covid-19, nhu cầu đi lại của nhân dân dự kiến tăng mạnh, nên công ty cổ phần Bến xe Hà Nội.
Đã bố trí tăng cường thêm gần 800 xe khách tại các bến xe từ chiều tối ngày 29 tháng 4 đến ngày 30 tháng 4.
Tăng từ 200 đến 300% so với ngày thường.
Các tuyến nhận định đông khách tập trung vào một số địa phương có địa điểm tham quan du lịch.
Như Phú Thọ, Quảng Ninh, Thanh Hóa, Nam Định, Lào Cai, Sơn La.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân tại các bến xe như bến xe Giáp Bát, Mỹ Đình, Gia Lâm.
Công ty sẽ bố trí khoảng 500 đến 900 lượt xe một ngày để phục vụ nhu cầu đi lại tăng cao.
Trước dự báo số lượng hành khách tăng mạnh.
Đại diện công ty cổ phần Bến xe Hà Nội đánh giá, mặc dù lượng khách và lượt xe tăng mạnh.
So với hiện trạng hoạt động, song cũng chỉ đạt được mức tương đương thời gian bình thường.
Trước dịch Covid-19. Do đó, lượng xe trên tuyến sẽ cơ bản đáp ứng được nhu cầu đi lại của nhân dân.
Về giá vé dịp này, Nguyễn Tất Thành, giám đốc bến xe Giáp Bát cho biết.
Đã có doanh nghiệp có thông báo tăng giá vé do giá nhiên liệu tăng, chủ yếu là các tuyến gần.
Theo ông Thành, hiện tại đơn vị đã nhận được thông báo tăng giá vé của bốn doanh nghiệp vận tải.
Với mức tăng khoảng 10% cho các tuyến Hà Nội, Thái Bình, Hà Nội, Nam Định.
Ngoài ra, doanh nghiệp cũng đã đề nghị Công an thành phố Hà Nội, lực lượng thanh tra giao thông.
Tăng cường hỗ trợ đảm bảo giữ gìn trật tự an ninh trên đường Pháp Vân và đường Ngọc Hồi.
Trong dịp lễ này.
Theo ông Nguyễn Trung Kiên, bến xe nước ngầm vẫn duy trì việc thông báo trên hệ thống phát thanh.
Của bến các nội dung về phòng chống dịch COVID-19, nhắc nhở các nhà xe thực hiện đầy đủ công tác.
Đảm bảo an toàn phòng dịch cho hành khách đi xe.
Tại bến xe Mỹ Đình, ông Lý Trường Sơn, giám đốc bến xe cho biết, trung bình lượt xe xuất bến.
Trong những ngày gần đây đạt 450 xe một ngày, tăng khoảng 150 chuyến một ngày so với thời điểm tháng 3.
Và Tết Nguyên đáng.
Có thể thấy, các công ty vận tải hành khách đang nỗ lực gia tăng thêm.
Số lượng phương tiện để có thể đáp ứng tối đa nhu cầu đi lại của người dân.
Lượng khách được dự báo tăng cao, dù không quá cao so với thời điểm chưa có dịch.
Nhưng đây được xem là tín hiệu tích cực của trạng thái bình thường mới.
Xong để kỳ nghỉ lễ diễn ra trọn vẹn thì mọi người nên thực hiện nghiêm.
Tuân thủ tốt các biện pháp đeo khẩu trang, khử khuẩn, đảm bảo phòng dịch quý vị nhé.